Hiện ở Quỳnh Nhai có gần 200 người có uy tín đang phát huy hiệu quả vai trò của mình.
Trở thành nòng cốt trong các phong trào, tham gia xây dựng hiệu quả hoạt động của trên 400 tổ an ninh nhân dân.
Tổ hòa giải và gần 900 nhóm liên gia tự quản, là gương sáng dẫn đầu nhiều mô hình kinh tế khá giỏi.
Góp công lớn giúp huyện giảm trung bình từ 2 đến 3% tỷ lệ hộ nghèo mỗi năm.